Ngày 22 tháng 4, trên địa bàn nhiều tỉnh miền núi phía Bắc đã xuất hiện mưa đá.
Rông lốc gây thiệt hại nhiều tài sản và hoa màu của người dân.
Từ 17 h 30 đến 19 h 30 chiều ngày 22 tháng 4, trên địa bàn tỉnh Lai Châu xuất hiện mưa đá.
Rông lốc trên diện rộng, gây thiệt hại lớn về tài sản, cây ăn quả, dập nát nhiều diện tích hoa màu.
Đây là trận mưa đá kèm theo rông lốc thứ 6 xảy ra từ đầu tháng 3 đến nay trên địa bàn tỉnh Lai Châu.
Sáng cùng ngày tại Hà Giang cũng xuất hiện rông lốc, có mưa đá kéo dài từ 6 giờ đến 8 giờ 30.
Thống kê nhanh có 770 nhà dân bị ảnh hưởng, gần 400 hectare hoa màu bị dập nát, thiệt hại trên 1,6 tỷ đồng.